Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa ban hành văn bản chỉ đạo của Sở Giáo dục và Đào tạo, Sở Giao thông Vận tải, Công an thành phố Hồ Chí Minh và các đơn vị liên quan về việc bảo đảm an toàn giao thông đối với xe đưa đón học sinh.
Cụ thể, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh giao Sở Giáo dục Đào tạo thành phố Hồ Chí Minh tổ chức kiểm tra, rà soát các trường học sử dụng xe ô tô hợp đồng đưa đón học sinh.
Yêu cầu các trường học và đơn vị kinh doanh vận tải phải thực hiện đầy đủ quy định về an toàn giao thông đối với phương tiện và người lái.
Phối hợp với Sở Giao thông Vận tải kiểm tra việc thực hiện quy định pháp luật về an toàn giao thông với các đơn vị vận tải có hợp đồng đưa đón.
Chấm dứt hợp đồng và xử lý nghiêm các lái xe, chủ xe không tuân thủ các quy định pháp luật về an toàn giao thông và trách nhiệm đã được xác định trong hợp đồng đưa đón học sinh bằng xe ô tô.